Thưa quý vị, một số tỉnh thành trên cả nước đã phải hỏa tốc cho học sinh dừng đến trường.
Do số ca mắc COVID-19 tăng mạnh.
Tuy nhiên thì nhiều địa phương vẫn tiếp tục kế hoạch đón học sinh trở lại vào ngày 21 tháng 2.
Đắk Nông, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Hưng Yên, Phú Thọ, thành phố Lào Cai, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Là những nơi đã cho học sinh một số cấp học dừng học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến do số ca mắc covid mười chín tăng mạnh trong thời gian gần đây.
Một số địa phương để các trường chủ động linh hoạt trong việc chuyển trạng thái học trực tuyến.
Căn cứ theo tình hình dịch bệnh và thời tiết.
Tuy nhiên, cũng có không ít tỉnh vẫn tiếp tục kế hoạch đón học sinh trở lại trường vào ngày hôm nay.
Như An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bình Phước, Đà Nẵng.
Nhiều tỉnh thành dù có số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trong những ngày qua.
Vẫn duy trì kế hoạch dạy trực tiếp hoặc là dạy trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Trong đó, Hà Nội cho phép tạm dừng học trực tiếp đối với học sinh các khối từ 1 đến 6 thuộc 12 quận nội thành.
Thành phố giao Sở Giáo dục Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận.
Tiếp tục nghiên cứu đề xuất thời gian phù hợp cho học sinh quay trở lại trường.
Còn quan điểm chỉ đạo của ngành giáo dục đào tạo thành phố Hải Phòng là nhà trường.
Luôn sẵn sàng mở cửa đón học sinh đến trường dù chỉ có một học sinh.